Mở đầu là thông tin bắt giữ tội phạm ma túy.
Một đối tượng vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện bắt giữ.
Tại km 30 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, lực lượng công an kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30E 44220 do Nguyễn Trần Trương trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội điều khiển.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe có 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trương khai nhận lái xe từ Hà Nội vào thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để mua ma túy vận chuyển ra Hà Nội để bán kiếm lời.
Thưa quý vị, lại có thêm một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra tại Quảng Nam.
Vào lúc khoảng 1 giờ 35 phút rạng sáng ngày hôm nay trên tuyến quốc lộ 1, đoạn qua địa phận thôn Tiên Xuân 1, xã Tam Anh Nam, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến 3 người chết, nhiều người bị thương.
Thời điểm trên, ông Nguyễn Anh Tiên, chú tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển xe khách lưu thông hướng Nam Bắc, khi đến địa điểm trên thì lao vào đuôi xe tải do ông Trịnh Đức Mạnh, chú ở tỉnh Gia Lai điều khiển, đang đỗ sát mép đường bên phải cùng chiều phía trước.
Hậu quả hai người tử vong tại chỗ, một người tử vong trên đường đi cấp cứu, hàng chục người khác bị thương, hai chiếc xe bị hỏng nặng.
Công an tiến hành bắt quả tang Đức đang có hành vi tàng trữ 8 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Đức khai toàn bộ số ma túy trên mua của Nguyễn Văn Hóa.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hóa, thu giữ 58 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an xác định Long là đối tượng trực tiếp bán ma túy cho Hóa, thu giữ trên người 196 viên ma túy tổng hợp hồng phiến.
Khám xét khẩn cấp chỗ trọ của Trần Đức Long, phát hiện thu giữ thêm 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Cơ quan công an còn bắt giữ khẩn cấp Bùi Quốc Khánh là đối tượng liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy của Long.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba bị cáo gồm Từ Nguyên Vũ, Trần Văn Mạnh và Trần Thị Kiều Anh.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án 16 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 1 năm 2022, Vũ rủ Mạnh cùng sử dụng ma túy với mình.
Và nhờ Mạnh chuẩn bị địa điểm tìm nguồn ma túy, tìm tiếp viên nữ để phục vụ sử dụng ma túy.
Mọi chi phí do Vũ chi trả.
Hai đối tượng trên thuê phòng ở một quán karaoke và gọi thêm nhiều đối tượng khác đến cùng sử dụng ma túy.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Từ Nguyên Vũ, Trần Văn Mạnh mỗi bị cáo 7 năm tù.
Trần Thị Kiều Anh 2 năm tù cùng với tội tổ chức sử dụng trái phép chất.
Còn liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại tỉnh Quảng Nam, đối tượng lợi dụng mối quan hệ quen biết để mượn xe máy của nhiều người.
Rồi đem cầm cố lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Đinh Hoàng Bá Thiện trú tại thành phố Tam Kỳ vừa bị công an thành phố Tam Kỳ bắt giữ để điều tra.
Qua đấu tranh, Thiện khai nhận vào ngày 17 tháng 2 đã mượn xe máy Exciter của một người trú tại phường Hòa Hương.
Thành phố Tam Kỳ rồi đi cầm cố lấy 10 triệu đồng.
Trước đó Thiện cũng đã mượn xe máy Exciter của một người bạn.
Tại phường Phước Hòa rồi đi cầm cố lấy 4 triệu đồng.
Đến ngày 8 tháng 2, đối tượng tiếp tục mượn xe máy Honda của chị họ đem cầm cố lấy 7 triệu đồng.
Công an thành phố Tam Kỳ thông báo ai là bị hại của Đinh Hoàng Bá Thiện.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố, số 178 Hùng Vương.
Thành phố Tam Kỳ để trình báo và phối hợp giải quyết.
Từ ngày 15 tháng 2 năm 2022, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố.
Lào Cai, tỉnh Lào Cai triển khai mô hình giao thông nhân dân với nhiều hoạt động.
Nhằm tuyên truyền luật an toàn giao thông đường bộ, đặc biệt là nồng độ cồn.
Theo đó, từ ngày 15 đến 25 tháng 2 năm 2023, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Lào Cai.
Phối hợp cùng công an các phường trên địa bàn thực hiện dán đề can tuyên truyền.
Đã uống rượu bia không lái xe tại 100% nhà hàng quán ăn, bến xe, bệnh viện.
Các cơ quan nhà nước trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Cùng với đó, tại các điểm dán đề can, lực lượng chức năng đã tuyên truyền về mục đích, ý nghĩa.
Của việc phòng chống tai nạn giao thông do uống rượu bia, đồng thời vận động nhắc nhở khách hàng.
Đến ăn uống tại các nhà hàng quán ăn khi tham gia giao thông.
Phải chấp hành nghiêm quy định của luật giao thông đường bộ.
Luật phòng chống tác hại rượu bia, Nghị định số 100 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Được các anh công an thành phố xuống hướng dẫn.
Về cái khi uống rượu bia ở nhà hàng tham gia giao thông.
Tôi cũng có những cái tuyên truyền cho khách hàng là khi uống rượu bia thì không lái xe.
Còn những trường hợp mà khách hàng mà đã uống rồi thì tôi sẽ gọi những xe công cộng như taxi.
Xe điện để đưa khách về tận nhà.
Chúng tôi có hai cái mục tiêu, một là dán cái khẩu hiệu đã uống rượu không lái xe.
Để tại các cửa hàng.
Ăn uống và các cái quán ăn ở trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Để chuyển biến và ý thức người tham gia giao thông là đã uống rượu thì không lái xe.
Cái thứ hai nữa là trong cái công tác tuyên truyền.
Thì chúng tôi còn trong công tác tuần tra kiểm soát về xử lý nồng độ cồn thì chúng tôi có phối kết hợp với các hãng taxi.
Tức là khi mà những người vi phạm nồng độ cồn bị cơ quan chức năng kiểm tra.
Phát hiện có nồng độ cồn rồi tạm giữ phương tiện.
Thì chúng tôi sẽ đưa người vi phạm về đến tận nhà trên cái địa bàn thành phố Lào Cai.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng cảnh sát giao thông.
Cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân tự nâng cao ý thức trách nhiệm.
Chấp hành nghiêm pháp luật khi tham gia giao thông.
Để từ đó bảo vệ an toàn cho chính bản thân và cộng đồng.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước nói chung cũng như địa.
Tỉnh Bình Thuận nói riêng xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Một trong những nguyên nhân chính của các vụ tai nạn này.
Là do người điều khiển phương tiện tham gia giao thông uống rượu bia.
Chạy với tốc độ cao, lạng lách, không làm chủ được tay lái.
Không xử lý được tình huống dẫn đến gây tai nạn.
Để phòng ngừa, ngăn chặn tình trạng này.
Công an tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tập trung lực lượng.
Tổ chức kiểm tra và xử lý nghiêm với các hành vi vi phạm liên quan đến nồng độ cồn.
Giờ tối, theo chân tổ kiểm tra nồng độ cồn.
Thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phan Thiết.
Tổ công tác đã lập chốt xử lý tại giao lộ giữa đường Hùng Vương và Tôn Đức Thắng.
Ngoài ra, tổ công tác còn bố trí lực lượng dùng mô tô chuyên dụng.
Đi tuần tra ở các tuyến đường nội thành.
Khi phát hiện các lái xe có biểu hiện nghi vấn.
Thì dừng xe và kiểm tra nồng độ cồn.
Từ 20 giờ đến 2 giờ sáng thì sẽ có một cái tổ là để chuyên xử lý về cái nồng độ cồn.
Nhằm cái hạn chế cái tai nạn là rủi ro là cho cái người đi đường tham gia giao thông.
Phần lớn các trường hợp vi phạm nồng độ cồn là người điều khiển xe máy.
Quá trình xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Đa số người dân đều chấp hành việc xử lý của tổ tuần tra.
Tuy nhiên, không ít trường hợp không hợp tác.
Không chấp hành thổi vào máy đo hay gọi điện thoại nhờ vả.
Nhưng lực lượng cảnh sát giao thông cương quyết.
Buộc lái xe hợp tác và xử lý nghiêm, không có ngoại lệ.
Bây giờ tôi chấp hành nhưng mà đừng có ai quay tôi. Đây, cho không có gì hết nha. Này bỏ máy đi đâu. Anh tắt đi. Rồi em chấp hành cho. Bao nhiêu em đóng tiền có đâu. Rồi. Rồi khỏi. Anh tắt tắt tắt. Phải thở một hơi dài dài dài. Ủa sao quay chi? Anh nói.
Những người mà sử dụng cái nồng độ cồn thường họ say xỉn.
Họ không chấp hành cái việc mà xử lý xử phạt.
Của lực lượng chức năng.
Nhiều khi là xảy ra là cự cãi rồi là chống đối.
Rồi cái nữa là không chấp hành khai tên.
Rồi là không chấp hành cái việc đo nồng độ cồn.
Năm 2023, Cảnh sát giao thông Bình Thuận xác định.
Trọng điểm là kiểm soát nồng độ cồn của các lái xe.
Đặc biệt, cán bộ công chức, viên chức, đảng viên vi phạm nồng độ cồn.
Ngoài việc bị xử phạt.
Còn bị xử lý theo quy định của cơ quan đơn vị.
Cái người dân mình nó ủng hộ, người dân nó tham gia giao thông là nó hạn chế cái say xỉn theo đường.
Tai nạn gây tai nạn giảm đi thì nước nhà mình nó ổn định hơn.
Qua cái xử lý đó thì là cũng hạn chế được là những cái rủi ro, nguyên nhân chính dẫn đến cái tai nạn.
Xử lý nghiêm như vậy thì cái tai nạn là sẽ được giảm xuống trên cái địa bàn thành phố.
Vi phạm nồng độ cồn được đánh giá là nguyên nhân trực tiếp.
Dẫn đến các hành vi gây ra những vụ tai nạn giao thông.
Đe dọa tính mạng của người dân.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý các ma men.
Để kéo giảm tai nạn giao thông và đảm bảo an toàn cho người đi đường.
Ngoài ra, người điều khiển phương tiện hãy là người tỉnh táo khi tham gia giao thông.
Đã sử dụng rượu bia thì không lái xe để an toàn trở về với gia đình.
Một đối tượng vận chuyển 36 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ.
Tại km 30 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Trần Trương.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội điều khiển.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe có 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trương khai nhận lái xe từ Hà Nội vào thị trấn Lao Bảo.
huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để mua ma túy vận chuyển ra Hà Nội bán kiếm lời.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo gồm Từ Nguyên Vũ, Trần Văn Mạnh và Trần Thị Kiều Oanh.
Đã bị Tòa nhân dân tỉnh Bình Định đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên án 16 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 1 năm 2000.
Vũ đã rủ Mạnh đi chơi sử dụng ma túy với mình.
Và nhờ Mạnh chuẩn bị địa điểm tìm nguồn ma túy.
Tìm tiếp viên nữ phục vụ.
Sử dụng ma túy, mọi chi phí do Vũ chi trả.
Hai đối tượng trên đã thuê một phòng ở quán karaoke Dragon, thành phố Quy Nhơn.
Gọi thêm nhiều đối tượng khác đến cùng sử dụng.
Khi được Trần Văn Mạnh điều đến, tiếp viên Trần Thị Kiều Oanh không chỉ phục vụ.
Mà còn gọi thêm một tiếp viên nữ khác đến cùng sử dụng ma túy.
Đồng thời cung cấp chất ma túy để các đối tượng trong phòng cùng sử dụng.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Từ Nguyên Vũ, Trần Văn Mạnh.
Mỗi bị cáo 7 năm tù giam, Trần Thị Kiều Oanh 2 năm tù cùng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ thanh niên giao hàng ở tỉnh Quảng Ngãi bị vợ chồng mua hàng đánh gãy cả hai tay.
Gây bức xúc dư luận. Ngày hôm nay, Công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã tạm giữ hình sự.
Đối tượng Trương Đình Nhạt, trú tại huyện Tư Nghĩa để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó ngày 17 tháng 2, anh Lâm Anh Đạt.
Đến nhà ông Nhạt giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên với tiền phí là 230.000 đồng.
Ông Nhạt không chịu nhận hàng, không đồng ý trả phí giao hàng.
Sau đó còn cùng với vợ của mình dùng hung khí đánh anh Đạt bị gãy hai tay.
Liên quan đến vụ việc, sáng nay, Công an huyện Tư Nghĩa đã cử cán bộ đến Bệnh viện Quân y C17.
Đóng tại thành phố Đà Nẵng giám định thương tật nạn nhân.
Tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ các đối tượng.
Nguyễn Đăng Khoa, Nguyễn Tây Hào để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Và Nguyễn Văn Kem về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Theo điều tra, do nghiện ma túy, Thua đánh bạc qua mạng và không có việc làm.
Nên các đối tượng Khoa và Hào đã rủ nhau đi cướp tài sản của người dân.
Cả hai chuẩn bị hung khí rồi đi đến các đoạn đường vắng để tìm những người đi khuya một mình.
Hoặc các cặp tình nhân đang tâm sự ở những đoạn đường vắng để.
Vào khoảng 3 giờ ngày 16 tháng 2, đối tượng Khoa và Hào đi đến đoạn đường vắng.
Thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một và phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô đi một mình.
Nên đã áp sát dùng dao khống chế cướp một xe mô tô, hai điện thoại di động.
Triệu 900 nghìn đồng cùng nhiều giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi gây án, cả hai nhanh chóng tẩu thoát.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Thủ Dầu Một đã xác định.
Bắt giữ đối tượng Khoa và Hào, đồng thời thu giữ tại nơi ở của các đối tượng.
Tại phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát một số tăng vật của vụ án.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng khai nhận với cùng thủ đoạn như trên.
Chỉ trong thời gian từ đầu tháng 2 năm 2023 đến khi bị bắt.
Các đối tượng thực hiện ba vụ cướp tài sản khác.
Tài sản cướp được, các đối tượng đem bán cho Nguyễn Văn Kem lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một thông báo.
Ai là nạn nhân của các đối tượng có đặc điểm như trên.
Liên hệ đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Dầu Một.
Hoặc theo số điện thoại 0937 900 337 gặp điều tra viên Võ Thục Sinh để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, một đối tượng vận chuyển 36.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Trị phát hiện và bắt giữ.
Tại km 30 quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Cam Thành, huyện Cam Lộ.
Lực lượng công an kiểm tra xe ô tô do Nguyễn Trần Trương.
Trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội điều khiển.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe có 36 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trương khai nhận lái xe từ Hà Nội vào thị trấn Lao Bảo.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị để mua ma túy vận chuyển ra Hà Nội bán để kiếm lời.
Cũng liên quan đến ma túy, ngày hôm nay, Tòa nhân dân tỉnh Hòa Bình mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử đối với Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Xuân Thắng, Hoàng Thị Khánh Ly và Lã Ngọc Tú.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 6 tháng 9 năm 2021, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hòa Bình.
Phối hợp với các đơn vị chức năng công an tỉnh phát hiện bắt quả tang Hùng và Thắng đang vận chuyển.
Bao tải gạo có cất giấu một gói ma túy dạng đá có trọng lượng gần 1 kg.
Số ma túy này các đối tượng mua của một người phụ nữ không rõ tên tuổi về bán cho Lã Ngọc Tú.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã xác minh Tú có mối quan hệ với Ly.
Xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Ly, thu giữ 0,54 gram ma túy dạng thuốc lắc.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Lã Ngọc Tú tù trung thân.
Nguyễn Mạnh Hùng, Nguyễn Xuân Thắng và Hoàng Thị Khánh Ly, mỗi bị cáo 20 năm tù giam.
Vào chiều ngày hôm nay 20 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã xét xử sơ thẩm.
Tuyên bị cáo Lê Công Minh, chú tại huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước, mức án tử hình về tội giết người.
Theo cáo trạng, Lê Công Minh.
Và chị Phạm Thị Phục Hưng có quan hệ tình cảm với nhau.
Tuy nhiên trong thời gian quen biết, Minh thường đánh chị Hưng.
Nên bà Trần Thị Kim Phượng là mẹ của chị Hưng nhiều lần đuổi Minh ra khỏi nhà.
Vào khoảng 16 h ngày chín tháng 2 năm 2021, sau khi uống rượu, Minh đến nhà chị Hưng.
Tới nơi, đối tượng gặp bà Phượng thì bị bà này nắm tóc đánh vào vùng đầu.
Minh liền dùng dao bấm đâm liên tiếp vào người bà Phượng.
Chị Hưng chạy ra can ngăn cũng bị đâm khiến cả hai mẹ con đều tử vong.
Thưa quý vị, vào khoảng 13 h 30 phút chiều ngày hôm nay.
Một đám cháy lớn đã xảy ra tại dãy nhà ở kiêm cửa hàng thiết bị điện nước.
Diện tích khoảng 700 m hai tại địa chỉ Kiên Thành, Châu Quỳ, Gia Lâm, Hà Nội.
Ngay khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã điều 3 xe cứu hỏa tới để dập tắt đám cháy.
Đến khoảng 14 h 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may không có thiệt hại về người, nhưng đám cháy đã thiêu dụi gần như toàn bộ hàng hóa bên trong.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được các lực lượng chức năng điều tra làm rõ.